Làm sao có thể giữ gìn được hạnh phúc của mình và phát huy được giá trị truyền thống của gia đình Việt không ạ?
Tôi nghĩ rằng là cảm xúc gia đình là một cái điều trân quý.
Công nghệ sẽ giúp cho gắn kết được những người xa, nhưng mà hãy đặt điện thoại xuống, quẳng gánh lo đi để tương tác một cách có chất lượng với những người mà ở bên cạnh mình.
Cái điều đó sẽ là dưỡng chất để giúp cho chúng ta nuôi dưỡng những cái nguyên tắc rồi là những cái nền văn hóa gia đình.
Và nó sẽ là cái nơi để giúp cho con của chúng ta trở lại cân bằng khi đối diện với những cái bất định của cuộc sống.
Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ và thông điệp rất là ý nghĩa mà Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam đã dành cho quý vị khán giả ANTV.
Và một lần nữa cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.